Thưa quý vị và các bạn, sau 17 ngày nỗ lực tập trung điều tra, Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an và Công an tỉnh Nghệ An đã tập trung lực lượng điều tra bắt giữ thủ phạm gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng tại bản Phồng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên về quá trình điều tra vụ án này.
Trưa ngày 2 tháng 7, vụ án 4 người trong một gia đình ở lán trại thuộc bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An bị giết chết đã gây chấn động dư luận.
Vợ chồng anh Lô Văn Thọ, sinh năm 1987, chị Lê Thị Yến, sinh năm 1989 và bé trai chưa đầy 1 tuổi của anh chị cùng bà Viêng Thị Dương, sinh năm 1952, là mẹ của anh Thọ, bị sát hại một cách dã man, khiến dư luận hết sức phẫn nộ.
Bữa đó em đi thả lưới là sau bố đi trước bữa đó là bố là nói chả có đã thấy một xác người ở đấy.
Sau bố nói cho em là nói lên gọi mấy ông Đoàn xuống xem.
Sau em chạy lên trước bộ, bữa đó lên em là thấy một xác ở, các em thấy chắc hai xác.
Dạ, năm canh.
sau nơi dịch vụ bố đã đi thả lưới là bố đã đi thả lưới
Ra vụ án là địa bàn vùng sâu vùng xa, giáp với nước bạn Lào, ít người qua lại, dân cư thưa thớt, trình độ dân trí và nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Nên quá trình tổ chức điều tra, xác minh gặp rất nhiều khó khăn.
Xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ngày 18 tháng 7, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc chỉ đạo Tổng cục Cảnh sát và Công an tỉnh Nghệ An tập trung lực lượng.
Nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ thủ phạm, xử lý nghiêm minh trước pháp luật, góp phần ổn định tình hình.
Chúng tôi phân công nhiều cái tổ công tác của công an huyện, của công an tỉnh vào trong khu lán rẫy của cái đối tượng, của nghi phạm.
Để tập trung thu thập các cái tài liệu chứng cứ, vật chứng quan trọng của vụ án.
Vụ án này xảy ra trong khu vực rừng sâu, nơi bà con sản xuất làm nương rẫy, từ bản vào đi bộ khoảng cả tiếng đồng hồ.
Và trong này rất là khó khăn, kể cả liên lạc không có sóng điện thoại.
Anh em phải hàng ngày, gần như ngày nào các đồng chí và anh em trong đơn vị cũng phải đi bộ hàng chục cây số để thu thập thông tin. Bằng các biện pháp.
Vụ sắc bén, sàng lọc đối tượng, đến chiều ngày 19 tháng 7, thủ phạm đã bị bắt giữ.
Đó là Vi Văn Hai, tên gọi khác là Mằn, sinh năm 1995, trú cùng bản phòng với gia đình nạn nhân.
Hai khai nhận trưa ngày 2 tháng 7, do lúc vào nhà anh Thọ hái chanh, giữa Hai và anh Thọ nảy sinh cãi vã.
Hai đã dùng dao chém anh Thọ chết ngay tại chỗ. Chị Yến thấy vậy đã hoảng hốt điệu con bỏ chạy.
Hai cầm dao đuổi theo, dọc đường nhìn thấy bà Dương đang tắm nên hắn ra tay sát hại.
Sau đó hắn tiếp tục truy đuổi.
Chém chết mẹ con chị Yến.
Sau khi truy tìm được hung khí gây án, chiều nay 21 tháng 7, Vi Văn Hai được chuyển về cơ quan cảnh sát điều tra công an Nghệ An để tiếp tục quá trình điều tra.
Ngay sau khi nhận được tin, các lực lượng nghiệp vụ phá án thành công vụ án, bắt gọn hung thủ.
Tối ngày 19 tháng 7, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen cho công an các đơn vị địa phương tham gia phá án, gồm Cục Cảnh sát Hình sự.
Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An, trực tiếp là Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an huyện Tương Dương và một số đơn vị khác tham gia phối hợp.
Bộ trưởng khẳng định đây là chiến công xuất sắc, thể hiện tinh thần vượt mọi khó khăn, gian khổ, vận dụng linh hoạt, hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm truy bắt tội phạm đến cùng.
Theo kế hoạch, chiều mai 22 tháng 7, Công an tỉnh Nghệ An sẽ tổ chức họp báo công bố kết quả điều tra.
Cũng tại cuộc họp báo này, lãnh đạo tỉnh Nghệ An sẽ trao thưởng cho Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an C45 và Ban chuyên án Công an Nghệ An vì thành tích khám phá thành công vụ án.